Ngày 19 tháng 3 tại Hà Nội đã diễn ra lễ tuyên dương 10 gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu nhất năm 2019.
Đây là những tấm gương trẻ xuất sắc trên các lĩnh vực tiêu biểu cho lớp trẻ thời đại mới.
Tham dự và phát biểu chỉ đạo có Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình mong muốn các cá nhân được tuyên dương luôn ý thức về trọng trách.
Sứ mệnh cao cả của mình, không ngừng rèn luyện, tu dưỡng, học tập, làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Không tự mãn hài lòng với chính mình, tích cực trau dồi, nuôi dưỡng ước mơ, dấn thân và khát khao cống hiến để tiếp tục tỏa sáng.
Tạo ra sự lan tỏa mạnh mẽ hơn nữa trong giới trẻ nói riêng và xã hội nói chung.
Giải thưởng gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu là phần thưởng của Trung ương Đoàn nhằm tạo động lực phát triển tài năng trẻ.
Và thúc đẩy phong trào thi đua học tập, rèn luyện, nghiên cứu khoa học, lao động sáng tạo trong giới trẻ.
Nhiều gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu năm 2018 là những người tạo sức hút, dấu ấn lớn trong cộng đồng.
Nhờ những nỗ lực cố gắng của bản thân với những thành tích ấn tượng.
Em rất là tự hào khi mà mình được lựa chọn là một trong 10 bạn gương mặt trẻ tiêu biểu của Việt Nam.
Và em nghĩ là đây là một cái kết rất là đẹp cho những năm cấp 3 và những gì em đã cố gắng, những gì đã bỏ qua, bỏ ra.
Công sức học tập của em. Và em mong là đây sẽ là một món quà rất là đặc biệt gửi tặng đến những người đã luôn ở bên cạnh.
Giúp đỡ và động viên em trong suốt thời gian qua.
Hen hy vọng rằng là đây là một cái sự cam kết của Hen với cộng đồng, với xã hội và hơn hết với chính bản thân mình.
Mình tạo cho mình cái tư duy suy nghĩ luôn luôn tích cực và luôn định hướng cho tương lai.
Đó là một cái điều mà Hen hy vọng sau cái giải thưởng lần này.
Qua 22 năm, đến nay đã có
hai trăm hai mươi gương mặt tiêu biểu được vinh danh
Bên cạnh đó là 220 gương mặt trẻ nhận danh hiệu gương mặt triển vọng.
Các gương mặt trẻ sau khi được tôn vinh đã phát huy tốt năng lực và uy tín của mình.
Đa số tiếp tục phấn đấu và có nhiều công hiến.